Thị trường khi chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Các mặt hàng mỹ phẩm này được chủ cơ sở livestream và bán trực tiếp trên các trang mạng xã hội.
Thu hút rất nhiều người xem và mua hàng bất chấp những mối nguy hại về sức khỏe.
Từ các mặt hàng không rõ nguồn gốc.
Các đối tượng này là dùng tất cả các nguyên vật liệu không rõ nguồn gốc để pha trộn và đóng gói.
Đóng nhãn mác bao bì, live stream và bán trên hệ thống cho quần chúng nhân dân sử dụng trên toàn quốc.
Với cái khối lượng hàng hóa này thì khi các đối tượng này tung ra thị trường bán.
Thì trước mắt là thấy rằng là nguồn gốc các loại chủng loại mà để các đối tượng này đóng gói và nhãn mác bao bì là.
Chưa có đúng theo quy định của pháp luật.
Đây là một trong những chủng loại có thể làm ảnh hưởng đến về sức khỏe của người tiêu dùng.
Hiện lực lượng công an đã tạm giữ toàn bộ số hàng mỹ phẩm cùng các tăng vật khác.
Có liên quan đến hành vi vi phạm của cơ sở kinh doanh Nguyên Đô.
Đồng thời tiến hành củng cố hồ sơ để xử lý cơ sở kinh doanh theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, với mục đích cung cấp rau an toàn đến người tiêu dùng.
Các hợp tác xã ở thủ đô đã mạnh dạn đầu tư phát triển mô hình trồng rau thủy canh.
Bằng công nghệ hiện đại và nói không với hóa chất, thuốc bảo vệ thực vật.
Việc đầu tư sản xuất rau thủy canh không chỉ mang lại cho người tiêu dùng những sản phẩm sạch, an toàn.
Mà canh cả những người nông dân cũng được cải thiện môi trường làm việc.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng tại hợp tác xã chuyên trồng rau thủy canh tại thủ đô Hà Nội. Hơn.
Mươi năm làm nông nghiệp, gắn bó với mảnh ruộng và cách canh tác truyền thống.
Gia đình bà Nhâm không thể thiếu những lọ thuốc trừ sâu và chất bảo vệ thực vật.
Tuy nhiên, khi tham gia mô hình trồng rau thủy canh an toàn.
Thì môi trường làm việc của bà đã cải thiện hơn rất nhiều.
Không chỉ hạn chế tiếp xúc với các loại thuốc trừ sâu.
Mà công việc làm nông của bà cũng bớt phần nào vất vả.
Tiếp cận được cái trồng rau thủy canh này thì tôi thấy là nó an toàn hơn, sức khỏe nó bảo đảm hơn. Tại vì chúng tôi không phải tiếp xúc nhiều với thuốc sâu, thuốc trừ sâu, với phân bón. Mạnh dạn bỏ vốn đầu tư sau hơn 10 năm tiếp cận.
Anh Nguyễn Mạnh Hồng nay đã làm chủ được kỹ thuật trồng rau thủy canh.
Anh cho biết hợp tác xã của anh áp dụng kỹ thuật canh tác sạch, an toàn.
Không dùng hóa chất và phân bón hóa học, đảm bảo cung cấp thực phẩm hữu cơ sạch.
An toàn đến người tiêu dùng. An toàn thực phẩm thì nó đạt tiêu chuẩn 100% là sạch. Đấy, so với cái rau truyền thống ở bên ngoài, bà con thì bắt buộc ở bên ngoài nếu không có thuốc bảo vệ thực vật thì rau.
Có thể nói mô hình trồng rau thủy canh chính là một hướng đi đầy tiềm năng.
Đặc biệt đối với thủ đô, nơi đất chật người đông.
Thì mô hình trồng rau thủy canh sẽ tạo được không gian xanh mát.
Vừa hạn chế được vấn đề ô nhiễm môi trường.
Vì đảm bảo cái việc là một là sản xuất rau trong nhà màng, nhà lưới nó không bị côn trùng.
Cũng như là các cái môi trường bẩn nhiễm vào. Do vậy là cũng không phải sử dụng thuốc.
Bảo vệ thực vật. Đó là một cái chất lượng rau rất là tốt.
Để nhân rộng cách làm hiệu quả này trong thời gian tới.
Chính quyền thành phố Hà Nội cần tiếp tục kêu gọi thành lập các hợp tác xã.
Có xu hướng sản xuất xanh, sạch, góp phần xây dựng thương hiệu nông sản của thủ đô.
Từ đó từng bước hình thành chuỗi sản xuất nông sản hàng hóa.
Đồng thời tạo ra giá trị thu nhập cao hơn cho thành viên.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Đại diện Bộ Công Thương vừa cho biết đã xây dựng các phương án nhằm đảm bảo đủ nguồn cung.
Đáp ứng nhu cầu xăng dầu trong nước các tháng 5 và 6.
dự kiến nhu cầu xăng dầu quý ii năm hai nghìn hai mươi hai khoảng năm hai triệu m ba
trong khi đó đại diện bộ công thương đã đảm bảo đủ nguồn cung
Khi đó, nguồn cung xăng dầu dự kiến quý 2 khoảng 6,7 triệu m ba.
Từ nhà máy lọc dầu Nghi Sơn, nhà máy lọc dầu Bình Sơn.
Ngoài ra, nguồn nhập khẩu khoảng 1,5 triệu mét khối và tồn kho từ quý 1 chuyển sang.
Với nguồn cung như trên sẽ đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của quý 2.
Và tồn kho gối đầu sang quý 3 khoảng 1,5 triệu m hai.
Sở giao dịch chứng khoán Tp hcm vừa ra quyết định đưa cổ phiếu của tập đoàn FLC.
Công ty xây dựng FLC Faros và công ty nông dược HAI.
Từ diện kiểm soát sang hạn chế giao dịch từ ngày 1 tháng 6.
Theo đó, các mã này chỉ được giao dịch vào phiên chiều theo phương thức khớp lệnh và thỏa thuận.
Nguyên nhân do ba công ty này chậm nộp báo cáo tài chính kiểm toán năm 2021.
Và quá 45 ngày so với thời hạn quy định.
theo báo cáo xuất nhập khẩu việt nam năm hai nghìn hai mươi
2021.
Bộ Công Thương cho biết, nhập khẩu điện thoại và linh kiện của nước ta.
Đạt 21,4 tỷ usd, tăng 28.
So với năm 2020. Trong đó, nhập khẩu điện thoại di động nguyên chiếc đạt kim ngạch 3,16 tỷ usd.
Đứng đầu kim ngạch nhập khẩu điện thoại nguyên chiếc là iPhone.
Đạt khoảng 1,2 tỷ usd, tăng đến gần 160% so với năm 2020.
Đứng thứ hai là điện thoại Samsung với kim ngạch khoảng 863 triệu usd.
Đứng thứ ba là thương hiệu Oppo.
Với hơn 420 triệu usd.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, do tác động của dịch bệnh.
Kim ngạch xuất khẩu của doanh nghiệp trên cả nước đều bị sụt giảm.
Hiện các vấn đề về nhân công, kho bãi, giá cước vận tải.
Xăng dầu tăng cao khiến các chuỗi cung ứng xuất khẩu đối mặt với các áp lực lớn.
Vậy cách nào để tháo gỡ các điểm nghẽn này trong xuất khẩu hàng hóa?
Giúp nền kinh tế nhanh chóng phục hồi.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự ngay sau đây.
2 năm, một khoảng thời gian dài, doanh nghiệp này đã phải dậm chân tại chỗ.
Khi mà xuất khẩu các mặt hàng tiêu dùng bị đứt gãy.
Giờ đây, sự lo lắng về xuất khẩu vẫn đeo bám họ khi còn rất nhiều khó khăn ở phía trước.
Hiện tại giờ thì Bộ Công Thương cũng rất là hỗ trợ rất là nhiều.
Trong cái việc thúc đẩy cái việc xuất khẩu cũng tạo điều kiện.
Bây giờ chỉ có mỗi cái khó khăn duy nhất đó là cái nhân lực để.
Để đan lát càng ngày càng ít dần.
Vì vậy cho nên là rất là khó khăn trong cái việc số lượng.
Để đáp ứng được cái nhu cầu của quốc tế.
Rất là cũng là bất cập.
Hiện xuất khẩu chính ngạch một số mặt hàng như may mặc, da giày, đồ nội thất.
Chủ yếu đi bằng đường tàu biển qua một số cảng lớn của Việt Nam.
Ngoài ra, do chính sách thắt chặt biên mậu, các công ty dồn xuất khẩu chính ngạch.
Do đó, lượng vỏ container cung cấp cho hàng xuất khẩu không đủ.

Khó khăn của bên em về cái vấn đề xuất khẩu thì là yêu cầu kỹ thuật ở nước ngoài.
Thì họ yêu cầu kỹ thuật rất là cao.
Nhân lực Việt Nam thì cần phải.
Nhân lực yêu cầu tay nghề cao, phải đào tạo mất thời gian.
Để tháo gỡ những điểm nghẽn xuất khẩu.
Việc thực thi các FTA đầy đủ với thuế quan ưu đãi sẽ là động lực mới cho lĩnh vực này.
Cùng với đó là gói tài chính phục hồi kinh tế với các chính sách hỗ trợ.
Bao gồm cả thuế phí, sẽ giúp cộng đồng doanh nghiệp nhanh chóng phục hồi hoạt động sản xuất và xuất khẩu.
Covid 19 đã cho thấy là cái thiệt hại và những cái tác động rất sâu và rộng đến kinh tế Việt Nam.
Đến các hoạt động thương mại quốc tế của Việt Nam và nhất là xuất khẩu.
Và chính vì vậy chúng ta phải tranh thủ thời gian.
Và tranh thủ cái cơ hội các cái chương trình về.
Hỗ trợ trong xúc tiến thương mại quốc gia, trong các chương trình về xây dựng thương hiệu.
Trong các chương trình về triển khai các kiểm dịch động vật thực vật để mở cửa thị trường.
Cũng như là trong các cái vấn đề liên quan đến hỗ trợ cho doanh nghiệp, nhất là nhỏ và vừa.
Trong cái điều kiện về nhân lực, trong điều kiện về các cái tín dụng cho cái khôi phục và phát triển kinh tế của chúng ta.
Tác động lớn đến chuỗi cung ứng.
Do đó, chúng ta cần tập trung hỗ trợ các doanh nghiệp về thông tin thị trường giá cả.
Xúc tiến xuất khẩu, tận dụng các cam kết.
Trong các FTA đã ký kết và thông qua các chuỗi giá trị toàn cầu để tìm kiếm thị trường mới.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của Việt Nam, phần lớn việc định giá là dựa vào giá cả của đối thủ cạnh tranh.
Họ vẫn chưa thật sự chủ động trong việc nghiên cứu nhu cầu thị trường để hoạch định chiến lược giá.
Vì vậy, cần tháo gỡ điểm nghẽn này để vực dậy hoạt động xuất khẩu của các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Chi phí logistics đang là một trong những thách thức lớn ảnh hưởng đến hoạt động của các doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Trong năm nay. Chính vì vậy, tìm ra các giải pháp căn cơ nhằm cắt giảm chi phí vận tải quốc tế.
Cũng là vấn đề giúp doanh nghiệp khơi thông luồng hàng xuất khẩu.